Và trong sự nghiệp của ông, không thể không nhắc tới ca khúc Lá cờ Đảng.
Được ông sáng tác năm 1980 nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mặc dù thời gian ông viết ca khúc này không kéo dài.
Nhưng chính những năm tháng được sống và chiến đấu bên lá cờ Đảng thiêng liêng.
Đã là nguồn động lực chính giúp ông cất lên những giai điệu đầy xúc cảm.
Bằng tất cả niềm tin yêu của mình dành cho Đảng, cho dân tộc.
Nhạc sĩ Văn An, tên khai sinh là Nguyễn Văn An.
Sinh năm 1929 tại Nam Định.
Trước cách mạng tháng 8, khi còn trên ghế nhà trường.
Văn An đã tham gia hoạt động trong các ban nhạc học sinh.
Chơi nhạc cổ vũ tuyên truyền từ thiện, truyền bá quốc ngữ ở Bắc Ninh.
Năm 1946, khi vừa tròn 17 tuổi.
Ông tham gia quân đội, theo đoàn quân lên miền Tây Bắc xa xôi.
Trong cuộc trường chinh kháng Pháp.
Suốt cuộc đời phục vụ cách mạng, phục vụ kháng chiến.
Văn An đã sáng tác hàng trăm ca khúc.
Một số ca khúc có thể coi là dấu son trong sự nghiệp sáng tác của ông.
Như Đâu Đảng Cần Chúng Ta Có Mặt, Thái Văn A Đứng Đó, Đôi Dép Bác Hồ, Đường Lên Tây Bắc.
Đặc biệt, ca khúc Lá cờ Đảng ra đời năm 1980.
Khi cả nước hân hoan chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Đảng.
Là một trong những sáng tác nổi bật nhất của Văn An.
Đã qua hơn 1/3 thế kỷ.
Lá cờ Đảng vẫn tươi rói sức sống.
Khẳng định niềm tin vững vàng với Đảng, với dân tộc.
Nhạc sĩ Văn An, nhà báo Yên Ba hiện đang công tác tại báo Quân đội Nhân dân.
Cũng như người cha của mình, năm 17 tuổi.
Nhà báo Yên Ba đã viết đơn xin vào hàng ngũ quân đội nhân dân Việt Nam.
Từ người thân trong gia đình rồi trở thành những người đồng chí, đồng đội của nhau.
Nhà báo Yên Ba chưa bao giờ quên được những bài học trong quân nghiệp.
Mà ông đã học hỏi được từ người cha đáng kính của mình.
Ông là một sĩ quan quân đội, đồng thời là một nhạc sĩ, một nghệ sĩ.
Cái mà tôi thấy là thứ nhất là tôi cảm giác là cái điều mà.
Rất rõ ở bố tôi là bố tôi là một người rất là hiền.
Thế nhưng mà trong công việc của bố tôi.
Thì tôi cảm nhận thấy rằng là.
Bố tôi là một người rất là chuyên nghiệp.
Và tôi tận mắt tôi đã chứng kiến.
Rằng là bố tôi đã làm việc cái công việc của một.
Nghệ sĩ, của một nhạc sĩ quân đội.
Với toàn bộ cái năng lực, sức lực, cái niềm đam mê.
Cũng như là cái trách nhiệm của ông đối với công nghiệp.
Với công việc, đối với công chúng.
Năm 1957, nhạc sĩ Văn An được cử đi học lớp sáng tác.
Do chuyên gia Triều Tiên hướng dẫn.
Sau đó một năm, nhạc sĩ Văn An chính thức được phân công.
Phụ trách chương trình Văn nghệ quân đội trên Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Từ đó ông biên tập ca nhạc và giảng dạy nhiều lớp sáng tác.
Ca khúc trong và ngoài quân đội cho đến khi nghỉ hưu.
Nhạc sĩ Văn An là một người rất là hiền hậu, một.
Anh là một người nhân cách.
Có thể nói là rất đáng tin cậy, kính trọng và một tài năng.
Đối với Thanh Hoa thì anh luôn luôn là một biểu tượng.
Một cái hình ảnh rất đẹp của người bộ đội.
Và một cái niềm tin và một sự trong sáng vào tất cả những tác phẩm của anh.
Tất cả những bài ca ngợi quê hương đất nước nó hồn nhiên, nó hồn nhiên.
Và trong sáng đến mức độ như dường như phải.
Nhạc sĩ Thanh Phúc, người bạn thân, người đồng nghiệp luôn song hành.
Cùng nhạc sĩ Văn An trên mọi nẻo đường âm nhạc.
Giờ đây mặc dù tuổi đã cao, nhưng ông chưa khi nào quên người thủ trưởng.
Luôn gắn bó suốt thời gian công tác tại Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Và trong những năm kháng chiến chống Mỹ.
Dù cuộc sống có khó khăn, nhưng tình bạn, tình đồng chí, đồng đội của hai người nghệ sĩ khoác áo lính.
Vẫn luôn được họ trân quý như những điều thiêng liêng nhất.

Hai người chúng tôi là cùng nhau phục vụ quân đội.
Bằng cách tức là một người quản lý cái hoạt động của văn công toàn quân.
Một người hoạt động quản lý cái hoạt động của chiến sĩ trong toàn quân.
Có chúng tôi thì chúng tôi thu thanh.
Chúng tôi tổ chức đưa lên sóng để tuyên truyền.
Thế cho nên là.
Các đoàn phân công quân khu hay các quân khu.

Như là chúng tôi đi xuống toàn quân quanh năm.
Tôi cứ nói đùa là cơm nhà có được ăn đâu.
Toàn đi ăn cơm đơn vị thôi.
quanh năm này tháng là đi với các đoàn người ta mời về để tổ chức thu thanh cho người ta
Các đoàn người ta mời về để tổ chức thu thanh cho người ta.

Nhà tôi đang công tác cùng với anh Văn An thì hai anh em gắn bó.
Người ta cứ nói vui là Thanh Phúc đi.
Đi trước, Văn An đi trước Thanh Phúc.
Gì? Mở đầu Thanh Phúc, Mở đầu Thanh Phúc, kết thúc Văn An.
Hai anh em là luôn luôn các chương trình nó gắn liền với nhau.
Sống với nhau chân tình, quý hóa lắm.
Mà đặc tính của anh Văn An là anh ấy lành hiền, ít nói.

Em đúng là đến bây giờ anh ấy không còn nữa.
nhưng mà nhớ lắm

Dường như chính tính cách thường ngày đã được thể hiện rõ trong mỗi sáng tác của Văn An.
Lắng nghe âm nhạc của ông, khán thính giả luôn thấy ở đó là một tâm hồn nghệ sĩ thật lạc quan, hiền hậu và dung dị.
Ông viết về đề tài Đảng nhưng không hề có sự giáo điều khô cứng.
Mà ngược lại, tác phẩm của ông khiến người nghe như được tiếp thêm ý chí, niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
Một trong những cái mảng mà rất là mạnh của Văn Hai.
Là ông là một cái người ca ngợi cái lý tưởng.
Rất là cũng bằng một cái hơi thở hết sức là trữ tình.
Chứ nó không lên gân, nó không như nhiều cái tác phẩm khác.
Thì là ông có cái bài Lá cờ Đảng là một cái bài mà người ta thấy rằng là.
Rất là nhiều các thế hệ thanh niên đã hướng theo cái bài hát đó để đi tới cái lý tưởng của mình.
Tất nhiên là lý tưởng thì nó rất là nhiều chông gai.
Và trong âm nhạc của Văn An nó cũng chỉ ra được cái điều đó.
Có thể khẳng định ca khúc Lá cờ Đảng của nhạc sĩ Văn An.
Là một trong số những tác phẩm tiêu biểu đối với mảng ca khúc cách mạng.
Ông đã chọn giai điệu ngọt ngào, tha thiết làm dòng mạch chính.
Nhưng cũng không vì thế mà mất đi chất hào sảng, hùng tráng của một tác phẩm có tính ca ngợi tôn vinh.
Tất cả những điều đó đã được làm nên chính từ một niềm tin yêu, một lòng son sắc với Đảng.
Với dân tộc của người nhạc sĩ khoác áo lính.
Và có lẽ cũng chính vì thế mà sức sống cũng như dấu ấn của ca khúc.
Vẫn luôn in đậm trong lòng khán thính giả trong gần 40 năm qua.
Theo như là chỗ tôi biết thì có lẽ bố tôi viết ca khúc Lá cờ Đảng vào quãng những năm 80.
Chính xác là vào cái thời điểm mà cả nước kỷ niệm 50 năm thành lập Đảng Cộng sản.
Đến thời điểm năm 1980 thì đất nước bắt đầu bước vào cái giai đoạn phải nói là gian khó nhất.
Về kinh tế xã hội rất là thiếu thốn về vật chất.
Thế nhưng mà bố tôi là một người có lẽ là khi mà bắt đầu bước chân vào cái cuộc đời quân ngũ.
Ngay sau Cách mạng Tháng 8 rồi sau đó đi theo cách mạng thì bố tôi trước sau vẫn là một cái người.
Mà luôn luôn tin vào cái lý tưởng của mình một cách rất là trong sáng.
Rất là thành thực và cũng hồn hậu.
Và cái điều đó nó thể hiện rõ trong các cái ca khúc của ông.
Trong cả cái từng nét nhạc, ca từ.
Thì cái ca khúc Lá cờ Đảng này nó cũng là một trong, tôi nghĩ là một trong những cái tác phẩm nó phản ánh rõ nét nhất.
Những cái đặc điểm của bố tôi.
Cả cuộc đời họ tin tưởng.
Vào một cái lý tưởng cao đẹp.
Và không có gì có thể phá vỡ được cái lý tưởng đó.
Văn Đan có một cái cách suy tưởng rất tuyệt vời.
Từ một lá cờ mà anh ta viết thành một bài hát.
Người ta dễ nghe, dễ cảm nhận.
Một bài hát lời ca dung dị.
Bài hát không có giống như những bài khác.
Gào thét.
Một bài hát trữ tình.
Từ một lá cờ Đảng mà thành một bài hát trữ tình thì tuyệt vời.
Văn An có cuộc sống rất là giản dị.
Cách suy tưởng của Văn An thì rộng rãi lắm.
Cách đây 37 năm.
Lần đầu tiên ca khúc Lá cờ Đảng được vang lên trên sóng Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Nhân dịp 50 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam qua sự thể hiện của nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoa.
Là người hát ca khúc Lá cờ Đảng.
Đến tận hôm nay.
Nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoa vẫn không thể quên được kỷ niệm.
Khi lần đầu tiên bà nhận được bản thảo từ nhạc sĩ Văn An.
Anh Văn An mới chỉ đưa là.
Đây, bài mới anh mới viết này.
Và hát nhé.
Thì nhìn thấy chữ lá cờ Đảng là mình đã cảm thấy rằng là.
Hát như thế nào đây?
Và cũng nói với anh là anh phải hát trước cho em nghe.
Bởi vì thực sự ra là cái giọng em rất là mạnh.
Và nó không đủ cái hoành tráng để ca ngợi.
Đây là một cái biểu tượng thiêng liêng của cả một dân tộc.
Như khi nghe anh hát.
Và tất cả những cái từ ngữ ở trong đó nó rất là thân thương.
Nó gần gũi, mở đầu là.
Đất nước bốn ngàn năm.
Ôi tự hào biết mấy.
Nó đã có một cái gì đó để làm cho mình.
Nó lân lân.
Và cảm thấy rằng là.
Dường như cái này mình hát không phải chỉ cho mình.
Không phải chỉ cho anh Văn An.
Cho tất cả mọi người.
Khi hát xong, khi bắt đầu vào thu thanh xong, khi nghe lại.
Anh Văn An thì vỗ vai bảo là.
Em hát rất là đúng với ý của anh.
Em hát dung dị, giản dị.
Và em hát thật là gần gũi.
Khi mà nghe thấy nhạc sĩ nói như thế thì.
Thì nó rất là vui.
Ca khúc Lá cờ Đảng sau đó đã lan tỏa đến khắp mọi miền trên Tổ quốc.
Trong những dịp lễ quan trọng hay những buổi sinh hoạt quần chúng.
Dù là sân khấu lớn hay nhỏ.
Lá cờ Đảng vẫn luôn là biểu tượng của niềm tự hào dân tộc.
Là niềm vinh dự của mỗi ca sĩ khi thể hiện ca khúc.
Tại chương trình nghệ thuật chào mừng Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Nghệ sĩ ưu tú Quốc Hưng đã hát ca khúc Lá cờ Đảng mở màn cho đêm diễn.
Trên nền giai điệu mượt mà, thắm thiết.
Cùng chất giọng dày, chắc, khỏe.
Phần trình bày của nghệ sĩ ưu tú Quốc Hưng đã để lại thật nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Đối với Đảng lúc nào cũng là một cái ngọn cờ tiên phong, nhưng mà đối với nhân dân thì lúc nào cũng vẫn gọi là giữ một cái trọn tấm lòng son đối với nhân dân.
Những người cựu chiến binh này đã từng có một thời tuổi trẻ sụp sôi ý chí, chẳng kẻ thù nào có thể ngăn nổi bước chân của họ trên chiến trường.
Và mỗi khi hát ca khúc Lá cờ Đảng, dường như tinh thần ấy lại được sống lại, bồi hồi trong từng câu hát.
Khi hát cái bài này thì không những tôi và tất cả các thành viên trong câu lạc bộ đều hình dung tới ngày mùng 3 tháng 2 là ngày thành lập Đảng.
Và từng rừng người, từng rừng cờ phấp phới trên các con phố của không những là của Hà Nội và của tất cả mọi miền trong cả nước để đứng lên để giành lại cái quyền độc lập tự do cho cả nước.
Và trong đó là có Đảng dẫn đường.
Khờ này đã dẫn dắt chúng tôi đi tìm tới bến bờ hạnh phúc.
Có lẽ niềm hạnh phúc của người nhạc sĩ chính là khi đứa con tinh thần của mình luôn sống trong lòng bao thế hệ công chúng.
Cho đến ngày hôm nay, lá cờ Đảng vẫn được những bạn trẻ này hát lên chính bằng niềm tự hào dân tộc, niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
Và từng lời ca khúc đó như thôi thúc những người trẻ cùng cố gắng phấn đấu sống, học tập và làm việc để xây dựng quê hương đất nước đàng hoàng, to đẹp hơn.